Xin kính chào quý vị và các bạn.
Bắc Bộ vẫn nằm sâu trong khối không khí lạnh, vì vậy thời tiết chủ đạo trong 24 giờ tới vẫn là trạng thái trời rét.
Vùng núi rét đậm, rét hại, với nhiệt độ vào đêm và sáng sớm có thể giao động từ 13 đến 16 độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Trong ngày mai trời vẫn khá nhiều mây với nhiệt độ cao nhất ngày là 17 hai mươi độ, khu vực Tây Bắc có nơi cao hơn.
Đến với khu vực Trung Bộ, những nhiễu động trên cao đã suy yếu, khu vực chỉ chịu ảnh hưởng đơn thuần của gió đông bắc kết hợp với địa hình.
Chính vì vậy mưa đã giảm hẳn về lượng, chủ yếu chỉ còn xuất hiện tại Trung Trung Bộ.
Tuy mưa giảm nhưng do chịu tác động của gió đông bắc liên tục được bổ sung cường độ dồn xuống nên nhiệt độ không tăng.
Tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, trời rét với biên độ nhiệt ngày đêm từ 15 đến 22 độ.
Quảng Bình đến Quảng Ngãi trời lạnh với nhiệt độ từ 23 đến 26 độ.
Khu vực Nam Trung Bộ thời tiết mát mẻ khi nhiệt độ không vượt quá ngưỡng 30 độ.
Đến với các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ, ngày mai do ít chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo nên thời tiết chủ yếu ít mưa.
Có chăng là những cơn mưa rào nhẹ và rông cũng sẽ tập trung vào chiều tối và tối.
Ban ngày trời có nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên từ 26 đến 29 độ, ban đêm trời rét.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất trưa chiều từ 30 đến 33 độ.
Trên biển, ngày và đêm.
12 tháng 12, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh.
Vùng biển phía Tây khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rào, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4,5 mét, biển động.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 24 ba mươi độ và 25 ba mươi một độ.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, với nhiệt độ từ 14 đến 19 độ.